Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội đã tiếp Tổng Giám đốc Ngân hàng Thế giới bà Kristalina Georgieva.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân vui mừng trước mối quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa Việt Nam và Ngân hàng Thế giới.
Đã mang lại lợi ích thiết thực trong phát triển kinh tế và hội nhập quốc tế của Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng 166 dự án do Ngân hàng Thế giới tài trợ cho Việt Nam đã được thực hiện rất tốt.
Đồng thời cảm ơn Ngân hàng Thế giới đã xây dựng cơ chế hỗ trợ chuyển đổi tốt nghiệp IDA, vốn vay ưu đãi cho Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, với vai trò là cơ quan giám sát.
Quốc hội Việt Nam sẽ giám sát chặt chẽ những dự án do Ngân hàng Thế giới thực hiện sao cho hiệu quả, đúng đối tượng.
Tổng giám đốc Ngân hàng Thế giới Kristalina Georgieva cho rằng Ngân hàng Thế giới rất vinh hạnh.
Được coi là đối tác tin cậy của Việt Nam, bà vô cùng ấn tượng khi được chứng kiến sự thay đổi của Việt Nam sau 17 năm quay trở lại.
Ngân hàng Thế giới luôn sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam đạt được các mục tiêu phát triển kinh tế giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Năm 2017, Ngân hàng Thế giới đã dành cho Việt Nam 1,8 tỷ đô la Mỹ để hỗ trợ các chương trình giảm nghèo.
Đặc biệt là khu vực miền núi, vùng dân tộc thiểu số, nơi có tỷ lệ người nghèo cao, bảo vệ tài nguyên nước, phát triển đô thị, sử dụng nhân lực sao cho có hiệu quả.
Trong thời gian tới, Ngân hàng Thế giới sẽ tiếp tục hỗ trợ Việt Nam, đặc biệt trong lĩnh vực lập pháp.
Tiếp tục hợp tác với chính phủ Việt Nam trong việc cải cách doanh nghiệp nhà nước, cải cách tài chính và những thách thức về biến đổi khí hậu.